Ubnd tỉnh Bắc Ninh đã ký quyết định số 02 về việc áp dụng các biện pháp cách ly.
Đối với 10 công dân đi từ tỉnh Hồ Bắc Trung Quốc về Việt Nam.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh yêu cầu Công an tỉnh có trách nhiệm chủ trì phối hợp với Sở Y tế.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Bắc Ninh và các cơ quan đơn vị liên quan.
Có biện pháp đưa 10 người này vào nơi cách ly.
Thời gian cách ly là 14 ngày, địa điểm cách ly là trường quân sự tỉnh Bắc Ninh.
Tất cả những người này hiện đang sinh sống tại thành phố Bắc Ninh.